Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Pháp luật của Quốc hội họp phiên toàn thể lần thứ 26 để cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính và tờ trình đề án của Chính phủ về việc sắp xếp thành lập các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã của một số tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tới dự phiên họp. Thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ.
phó chủ tịch quốc hội uông chu lưu đã tới sự phiên họp
Luật hiện hành, dự thảo luật được sửa đổi theo hướng tăng mức phạt tiền tối đa của 10 lĩnh vực như lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ và phòng chống tệ nạn xã hội tăng từ 40 triệu đồng lên 75 triệu đồng, cơ yếu, quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia, giáo dục từ 50 triệu đồng lên 75 triệu đồng, điện lực từ 50 triệu đồng lên 100 triệu đồng, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng từ 100 triệu đồng lên 200 triệu đồng, quản lý công trình thủy lợi, báo chí từ 100 triệu đồng lên 250 triệu đồng, kinh doanh bất động sản tăng từ 150 triệu đồng lên 500 triệu đồng, đồng thời bổ sung quy định mức tiền phạt tối đa của 6 lĩnh vực.
Nhiều đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ sự cần thiết phải tăng mức phạt tối đa và cho rằng mức phạt tối đa trong lĩnh vực hiện nay đã cao hơn khá nhiều mức tối thiểu của khung hình phạt tiền.
Được Bộ Luật Hình sự quy định là hình phạt chính đối với các tội ở cùng lĩnh vực.